Công an huyện Mường La của tỉnh Sơn La vừa phá thành công chuyên án bắt giữ đối tượng Tráng A Chứ.
Tên gọi khác là Tráng A Phong, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại bản Lọng Cang, xã Ngọc Chiến, huyện Mường La về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 7 bánh heroin với trọng lượng khoảng 2,1 kg.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một người không rõ tên tuổi.
Đang mang đi tiêu thụ thì bị bắt.
Quá trình xác minh được biết đối tượng đã có một tiền án cũng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Bị công an huyện Mai Sơn bắt giữ vào năm hai nghìn.
Đến năm 2012 thì chấp hành xong án phạt tù.
Tòa án nhân dân tỉnh Hà Nam vừa tổ chức phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Nguyễn Cường Thắng.
Trú tại thôn Quang Ốc, xã Bắc Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng khoảng 6 giờ ngày 8 tháng 7 năm 2000.
Lực lượng chức năng phát hiện một nam thanh niên đang cầm một chiếc ba lô màu đen.
Có biểu hiện nghi vấn.
Nên đã yêu cầu về trụ sở công an để làm việc.
Tại cơ quan công an, nam thanh niên khai tên là Nguyễn Cường Thắng.
Và tự nguyện lấy ra từ trong chiếc ba lô.
Năm bánh hình hộp chữ nhật bên trong đều chứa chất màu trắng.
Dạng cục bột và 57 túi ni lông.
Bên trong có các túi đều chứa các viên nén hình trụ tròn màu đỏ.
Theo kết luận giám định, mẫu viên nén là methamphetamine.
Mẫu bột trắng là loại heroin với tổng trọng lượng là hơn 2 kg.
Tòa nhân dân tỉnh đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Cường Thắng.
Tử hình về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông vừa ra quyết định.
Tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Tiến Khoa.
Sinh năm 1970, phóng viên một tạp chí để điều tra làm rõ.
Về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo thông tin ban đầu, trong quá trình tác nghiệp trên địa bàn.
Huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông, Khoa đã nhiều lần gọi điện thoại.
Cho một người đàn ông trú tại huyện Cư Rút.
Cũng như là người thân của người đàn ông này.
Và cho biết.
Hiện mình đang đi xác minh đơn tố cáo nạn nhân là thương binh giả.
Làm giả hồ sơ để hưởng chất độc da cam.
Nếu gia đình không muốn đưa việc này lên tạp chí.
Thì phải đưa tiền cho Khoa.
ngày hai mươi tháng mười năm hai nghìn hai mươi
Trong lúc Khoa đang nhận 52 triệu đồng.
Từ người thân của nạn nhân.
Thì bị lực lượng chức năng bắt giữ cùng tăng vật.
Khám xét nơi làm việc của Nguyễn Tiến Khoa.
Thu giữ một thẻ hội viên hội nhà báo.
Đơn tố cáo các loại cùng các giấy tờ liên quan.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương.
Vừa phát hiện một đối tượng cư trú trên địa bàn.
Có hoạt động phát tán số lượng lớn tin nhắn rác.
Qua mạng viễn thông.
Nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng này có phương thức thủ đoạn.
Rất tinh vi, chuyên nghiệp, thiết bị kỹ thuật hiện đại.
Nhằm né tránh sự theo dõi của lực lượng chức năng.
Hai đối tượng thực hiện các hành vi trên là.
Vũ Văn Đại và Trương Văn Bằng.
Cùng chú tại tỉnh Hải Dương. Bằng.
Bằng là người thuê Đại gửi phát tán tin nhắn.
Khi bị phát hiện bắt giữ.
Thì các đối tượng đang sử dụng một thiết bị.
Cắm hàng loạt thẻ sim.
Để phát tán tin nhắn số lượng lớn.
Tiến hành kiểm tra nơi ở hiện tại của các đối tượng.
Lực lượng chức năng đã thu giữ một lượng lớn.
Thẻ sim đã kích hoạt sẵn của các nhà mạng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương.
Đã tiến hành khởi tố vụ án hình sự.
Đưa trái phép thông tin mạng viễn thông.
Ra quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh tạm giam đối với Vũ Văn Đại.
Và Trương Văn Bằng để tiếp tục điều tra làm rõ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre.
Đã ký quyết định công bố tình huống khẩn cấp.
Về hiện trạng sạt lở bờ sông Giao Hòa.
Đoạn thuộc xã Giao Long.
Và xã An Hóa, huyện Châu Thành.
Khu vực bờ sông Giao Hòa đoạn qua địa bàn.
Hai xã Giao Long và An Hóa.
Có tổng chiều dài khoảng 800 m.
Trong đó thì sạt lở làm mất.
Một đoạn dài 45 m.
Tuyến đường cấp huyện dọc sông.
Phải dừng lưu thông do các phương tiện giao thông.
Nhằm đảm bảo an toàn.
Theo cơ quan chức năng địa phương sạt lở.
Theo cơ quan chức năng của địa phương.
Sạt lở đã gây hư hỏng một số đoạn kè.
Và các công trình cơ sở hạ tầng hiện có.
Như cầu An Hóa, tuyến đường quốc lộ 57B.
Khu vực bị sạt lở.
Gây ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống.
Sản xuất của hơn 300 hộ dân.
Trong đó thì có 26 hộ dân phải thuộc diện di rời khẩn cấp.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre.
Yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện Châu Thành.
Cho sơ tán khẩn cấp người dân và tài sản.
Ra khỏi khu vực sạt lở nguy hiểm.
Bố trí người trực theo dõi chặt chẽ.
Diễn biến sạt lở tại các khu vực.
Đang có nguy cơ cao.
Tin an ninh trật tự.
Chiều ngày hôm nay, sau 2 ngày xét xử.
Tòa án Nhân dân thành phố Phan Thiết.
Của tỉnh Bình Thuận đã tuyên phạt.
Bị cáo Nguyễn Văn Thảo tức Thảo Lụi.
Một năm 6 tháng tù về tội hủy hoại tài sản.
Các bị cáo còn lại gồm.
Nguyễn Thị Thu Phương bị phạt 6 tháng tù.
Phạm Quốc Cường 9 tháng tù.
Phan Anh Kim 1 năm tù.
Lê Danh Thuận 6 tháng tù.
Lê Minh Khôi 10 tháng tù.
Cùng về tội hủy hoại tài sản.
Về phần dân sự, các bị cáo đã bồi thường cho người bị hại.
Theo cáo trạng tháng 10 năm 2019.
Người đàn ông trú tại quận Tân Phú.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Thuê người xây dựng tường rào.
Quanh thửa đất 4.000 m hai của mình.
Bỏ tiền mua tại phường Phú Hải.
Thành phố Phan Thiết.
Khoảng 15 h ngày 3 tháng 10 năm 2000.
Khi nghe tin ông này thuê người xây tường rào.
Thảo yêu cầu các bị cáo trên.
Cùng ra khu đất để đập phá tường rào.
Và tất cả đồng ý.
Cả nhóm đi trên hai ô tô đến nơi.
Và Thảo lớn tiếng yêu cầu đập phá bức tường.
Thì nhóm bị cáo trên đã dùng tay chân xô đạp.
Dùng gạch, táp lô.
Đập phá làm bức tường bị sập đổ hoàn toàn.
Chiều nay tại thành phố Đà Nẵng.
Đã xảy ra vụ cháy.
Kho chứa hàng nằm trong khu dân cư.
Khiến nhiều người hoảng loạn.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng.
Đã điều động nhiều phương tiện đến hiện trường.
Để xử lý vụ cháy.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 16.

Kết hợp làm kho chứa hàng của một doanh nghiệp.
Trên đường Đồng Xoài, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Do điểm xuất phát cháy từ khu vực.
Kho chứa vật liệu dễ cháy.
Nên ngọn lửa nhanh chóng lan rộng.
Và tạo nhiều khói khiến.
Những người có mặt tại doanh nghiệp cũng như người dân.
Xung quanh hoảng loạn.
Nhận được tin báo, các lực lượng chức năng.
Đã điều động 7 phương tiện chữa cháy.
Cùng các cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Nhanh chóng khống chế ngọn lửa.
Sơ tán và đưa các hàng hóa trong kho.
Đến nơi an toàn.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, vụ cháy đã được khống chế.
Không để cháy lan ra các khu vực lân cận.
Nguyên nhân và thiệt hại vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, với đặc thù là địa bàn giáp danh.
Giữa Hai Bà Trưng và quận Hoàng Mai.
Dân số đông với gần 60.000 người.
Nên phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Được coi là một trong những địa bàn phức tạp.
Dân số đông, nhiều khu trung cư, khu văn phòng.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ.
Để nâng cao tinh thần phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ của người dân.
Công an phường Vĩnh Tuy đã triển khai.
Sáng kiến đó chính là dán đề can an ninh.
Với các nội dung về phòng cháy chữa cháy trên địa bàn.
Những ngày tháng 10 này, hàng nghìn đề can mang nội dung.
Năm phút giờ vàng.
Chữa cháy và thoát nạn.
Đã được các cán bộ chiến sĩ công an phường Vĩnh Tuy.
Phối hợp cùng đội viên bảo vệ dân phố.
Cán bộ cơ sở dán ở các bảng tin.
Các khu trung cư mini.
Cổng các cơ quan, doanh nghiệp, trường học.
Và nhà hàng quán ăn.
Có rất là nhiều.
Cái vụ hỏa hoạn.
Xảy ra vừa rồi ấy.
Thì tôi thấy cái đề can là rất là hữu ích.
Cho người dân và đặc biệt khi bước vào trong nhà.
Và đã khi bước vào trong nhà.
Tôi thấy là.
Nhìn thấy cái hiệu lệnh đấy.
Thì mình sẽ để ý hơn.
Để ý hơn để tránh những cái vụ hỏa hoạn xảy ra.
Gây sự chú ý.
Từ màu sắc đến kích cỡ.
Nhỏ nhất vừa lòng bàn tay.
Lớn nhất to ngang khổ giấy A3.
Và thông điệp ngắn gọn, dễ nhớ.
Dễ làm, thể hiện tinh thần trách nhiệm.
Lớn của lực lượng công an.
Luôn nghĩ, luôn nhắc nhở người dân.
Nâng cao ý thức phòng cháy chữa cháy.
Ngoài ra, tại mỗi tấm đề can.
Đều có 5 mã QR code.
Là đường dẫn đến những video.
Hướng dẫn cách phòng ngừa và cứu nạn cứu hộ trong đám cháy.
A3, A4 và A5. Cái đề can A3 thì chúng tôi dán ở các cái bảng tin của địa bàn dân cư. Cái đề can A4 thì chúng tôi dán các cái nhà trọ, nhà nhiều căn hộ và nhà chung cư mini. Còn cái đề can A5 là cái đề can nhỏ chúng tôi dán vào cái khu vực bếp ăn của người dân này và cái khu vực có nguy cơ cháy nổ cao để cho người dân biết và nắm được và di chuyển các vật dụng dễ cháy ra khỏi cái nơi nguy cơ cháy nổ cao.
Bên cạnh việc đẩy mạnh tuyên truyền.
Đến các khu dân cư.
Bằng việc dán các tấm đề can cảnh báo.
Lực lượng công an phường tổ chức hội nghị tuyên truyền.
Tập huấn kỹ năng về phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Đến với mỗi người dân.
Đặc biệt là tuyên truyền vận động người dân.
Cắt dỡ chuồng cọp, mở lối thoát nạn thứ hai.
Vì mạng sống của bản thân và gia đình.
Từ cái ý kiến chỉ đạo.
Của đồng chí giám đốc công an thành phố.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Cấp ủy chỉ huy công an phường Vĩnh Tuy.
Đã tập trung trí tuệ và sáng tạo.
Để in ra cái mẫu đề can.
Trong đó lồng ghép nội dung chỉ đạo.
của đồng chí giáo đốc quan thành phố
Cộng với những kiến thức rất xúc tích, ngắn gọn.
Và rõ ràng về thông điệp.
Chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Và phòng cháy chữa cháy để truyền tải tới người dân.
Cái khẩu hiệu then chốt.
Ở trong cái đề can là chính là ý kiến chỉ đạo.
của đồng chí giáo đốc quan thành phố
Đó là 5 phút giờ vàng trong công tác.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đa số người dân đều đồng thuận ủng hộ.
Và thông qua công tác tuyên truyền.
Người dân đã chủ động liên hệ với chính quyền.
Để mở lối thoát nạn thứ hai.
Cũng như là trang bị.
Những thiết bị phòng cháy như bình.
Chữa cháy và thang dây.
Đối với những nhà ở cao tầng.
Với khẩu hiệu.
Năm phút giờ vàng trong chữa cháy và thoát nạn.
Dự kiến trong thời gian tới.
Những tấm đề can này sẽ được in.
Và dán trên địa bàn tất cả các phường.
Thuộc quận Hai Bà Trưng.
Để người dân nâng cao tinh thần phòng cháy.
Cũng như có thêm kiến thức về chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.